Vào tối ngày 11 tháng 5 tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh, Quốc hội Việt Nam phối hợp với Liên minh Nghị viện Thế giới IPU tổ chức lễ chuyển giao chức danh Chủ tịch Diễn đàn Nghị viện Châu Á Thái Bình Dương.
APPF nhiệm kỳ 2017-2018 giữa Quốc hội nước Cộng hòa Fiji và Quốc hội Việt Nam.

Giao phó trọng trách của Chủ tịch Diễn đàn APPF trong giai đoạn
Quốc hội Việt Nam đánh giá cao hoạt động cũng như nội dung nghị sự của APPF đã góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị.
Hợp tác giữa các nghị viện trong khu vực, củng cố cơ chế đối thoại, trao đổi, nâng cao vai trò của các nghị viện.
Trong giải quyết các vấn đề chung của khu vực, bảo đảm hòa bình, ổn định và phát triển bền vững.
Kể từ khi trở thành thành viên của APPF năm 1995, Quốc hội Việt Nam luôn nỗ lực thể hiện vai trò.
Trách nhiệm của mình.
Trong các hoạt động của diễn đàn. Việt Nam cam kết tập trung và dành nỗ lực cao nhất để tổ chức thành công.
Hội nghị thường niên APPF lần thứ 26 sắp tới, Việt Nam mong muốn tiếp tục nhận được sự phối hợp của các nghị viện.
Các nước để hội nghị APPF lần thứ 26 thành công tốt đẹp.
Thay mặt Quốc hội Việt Nam, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng bày tỏ niềm vinh dự khi tiếp nhận.
Chuyển giao chức Chủ tịch APPF từ đại diện của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Fiji.
Sau buổi lễ hôm nay, Quốc hội Việt Nam sẽ gửi thông báo chính thức tới các nghị viện thành viên APPF.
Văn phòng Ngài Chủ tịch danh dự APPF Nakasone về việc Quốc hội Việt Nam sẽ chủ trì hội nghị APPF lần thứ 26 vào tháng 1 năm 2018.